Văn phòng Chính phủ vừa có thông báo kết luận của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại phiên họp lần thứ 73 của Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Năm 2020 là năm diễn ra nhiều sự kiện quan trọng của đất nước.
Tổ chức đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Đại hội thi đua yêu nước toàn quốc lần thứ 10.
Đây là năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, quyết định việc hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Giai đoạn 2016-2020, tạo tiền đề để cả nước phấn đấu thực hiện kế hoạch 5 năm 2021.
Trong đó tổ chức phát động các phong trào thi đua, bám sát nhiệm vụ chính trị của từng bộ ngành địa phương và của đất nước.
Phấn đấu hoàn thành thắng lợi các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội năm 2020 và kế hoạch 5 năm 2016-2020.
Thiết thực chào mừng các ngày lễ kỷ niệm lớn trong năm 2020.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu thực hiện tốt và nâng cao chất lượng công tác khen thưởng.
Bảo đảm kịp thời đúng quy định, có tác dụng động viên.
Giáo dục và nêu gương, nâng cao vai trò trách nhiệm của người đứng đầu trong việc phát hiện.
Biểu dương, khen thưởng tập thể cá nhân có thành tích, cá nhân dũng cảm cứu người.
Cứu tài sản, tạo sự chuyển biến rõ nét trong việc khen thưởng cho công nhân, nông dân, người lao động trực tiếp.